Từ ngày 16 tháng 10, người vào Nam Định, Thái Bình không phải trình kết quả xét nghiệm.
Hai tỉnh Nam Định và Thái Bình vừa đồng loạt ra văn bản theo hướng nới lỏng các biện pháp kiểm dịch.
Theo đó, kể từ 0 giờ sáng nay 16 tháng 10, người đến Nam Định và Thái Bình sẽ không phải trình giấy xét nghiệm COVID-19.
Chủ tịch UBND tỉnh Nam Định Phạm Đình Nghị cho biết, thực hiện nghị quyết số 128 ngày 11 tháng 10 năm 2021 của Chính phủ.
Về việc ban hành quy định tạm thời thích ứng an toàn linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 chiều ngày 15 tháng 10.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Nam Định đã họp và ban hành một số biện pháp phòng chống dịch mới.
Theo đó, kể từ giờ sáng nay 16 tháng 10, người vào tỉnh Nam Định không phải xuất trình kết quả xét nghiệm SARS-CoV-2.
Nhưng phải tiến hành khai báo y tế.
Với chính quyền địa phương nơi đi và về để thực hiện các biện pháp phòng chống dịch theo quy định.
Người đến và về từ vùng cấp độ 4 nguy cơ rất cao, tương ứng với màu đỏ hoặc các khu vực đang phong tỏa để phòng chống dịch covid mười chín.
Nếu đã tiêm đủ hai mũi vaccine phòng covid mười chín, thực hiện cách ly tại nhà 7 ngày, xét nghiệm hai lần.
Những trường hợp chưa tiêm hoặc tiêm chưa đủ hai mũi vaccine phòng covid mười chín phải cách ly tập trung 7 ngày.
Sau đó theo dõi sức khỏe tại nhà thêm 14 ngày và xét nghiệm ba lần.
Người đến và về từ vùng cấp độ 3 tức nguy cơ cao tương ứng với màu cam.
Và vùng cấp độ 2 nguy cơ trung bình tương ứng với màu vàng. Nếu đã tiêm đủ hai mũi vaccine phòng covid mười chín.
Hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín có xác nhận của cơ sở y tế, cách ly tại nhà 7 ngày, sau đó tự theo dõi sức khỏe, xét nghiệm hai lần.
Những trường hợp chưa tiêm hoặc là tiêm chưa đủ hai mũi vaccine phòng covid mười chín, cách ly tại nhà 14 ngày.
Sau đó tự theo dõi sức khỏe, xét nghiệm 3 lần.
Người đến và về từ vùng cấp độ 1, tức nguy cơ thấp, tương ứng với màu xanh, sẽ tự theo dõi sức khỏe tại nhà 14 ngày.
Khai báo y tế, thực hiện các biện pháp phòng dịch 5K.
Nếu có dấu hiệu bất thường về sức khỏe như ho, sốt, khó thở, đau rát họng, mất vị giác.
Phải báo ngay cho cơ quan y tế để theo dõi và xử lý theo quy định.
Những trường hợp công vụ, đoàn ngoại giao, nhà đầu tư, chuyên gia, nhà quản lý, công nhân tay nghề cao.
Đi và về từ vùng cấp độ 2, 3 làm việc tại tỉnh.
Thời hạn thì phải có kế hoạch cụ thể, thành phần đoàn, thời gian vào tỉnh, lịch trình công tác.
Và thực hiện nghiêm các biện pháp phòng dịch theo quy định.
Theo Chủ tịch UBND Nam Định, do tỷ lệ tiêm vaccine hiện đạt thấp.
Nên tỉnh này đã xây dựng lộ trình thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Phù hợp với thực tế tại địa phương.
Hiện Sở Y tế tỉnh đang đánh giá cấp độ dịch tại địa phương làm cơ sở để đưa ra các giải pháp phòng chống dịch phù hợp.
Nam Định đã xây dựng dự thảo và sẽ sớm ban hành hướng dẫn tạm thời.
Thực hiện một số biện pháp phòng chống dịch covid mười chín trong tình hình mới trên địa bàn.
Tương tự tối qua 15 tháng 10, tỉnh Thái Bình cũng đã ban hành văn bản thay đổi một số biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Kể từ ngày 16 tháng 10, hầu hết các trường hợp về tỉnh này đều không phải có kết quả xét nghiệm PCR âm tính.
Trừ vùng đỏ, cam và nơi đang phong tỏa.
Cụ thể, tất cả người đến và về Thái Bình phải có giấy tờ tùy thân.
Khai báo y tế, kiểm tra thân nhiệt, quét mã QR tại các chốt kiểm soát dịch liên ngành tại các cửa ngõ của tỉnh.
Ban chỉ đạo các cấp phân thành hai nhóm đối tượng với người về để quản lý, kiểm soát phòng chống dịch.
Nhóm 1 là đối với người đã tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín, có chứng nhận tiêm chủng đủ liều.
Liều cuối cùng tiêm cách ít nhất 14 ngày và không quá 12 tháng tính đến thời điểm đến hoặc về tỉnh.
Hoặc là đã khỏi bệnh covid mười chín, có giấy xác nhận khỏi bệnh covid mười chín hoặc giấy ra viện.
Không quá 6 tháng tính đến thời điểm đến hoặc về địa phương.
Nhóm hai là những người chưa tiêm hoặc chưa tiêm đủ hai liều vaccine phòng covid mười chín.
Thái Bình không tiếp nhận người đến về tính từ vùng dịch cấp độ 3, tức vùng cam và cấp độ 4.
Tức vùng đỏ, cùng với các vùng đang phong tỏa.
Các trường hợp đặc biệt như thực hiện công vụ vận chuyển hàng hóa hoàn thành cách ly tập trung.
Đi khám chữa bệnh từ vùng dịch cấp độ 3, vùng cam, vùng đỏ và các vùng phong tỏa.
Khi vào tỉnh thì ngoài việc đáp ứng các điều kiện.
Quy định chung phải có kết quả xét nghiệm SARS-CoV-2 âm tính trong vòng 72 giờ kể từ khi lấy mẫu xét nghiệm.
Xuất trình các giấy tờ liên quan chứng minh phù hợp với lý do vào tỉnh.
Người lao động được doanh nghiệp mời vào làm việc phải được chính quyền đồng ý.
Đối với các trường hợp vào tỉnh để thực hiện công vụ hoặc các đơn vị doanh nghiệp mời người lao động.
Từ các địa phương này đến làm việc tại Thái Bình thì phải có quyết định cử hoặc mời người.
Kế hoạch làm việc, phương án vận chuyển, di chuyển, sinh hoạt đảm bảo an toàn.
Và được chấp thuận bằng văn bản của ubnd huyện, thành phố nơi đến làm việc.
Riêng đối với người về từ các địa phương có số ca mắc covid mười chín cao như thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai và Long An.
Khi về Thái Bình sẽ phải cách ly y tế tập trung 7 ngày tính từ ngày đến hoặc về tỉnh.
Thực hiện xét nghiệm SARS-CoV-2 hai lần vào ngày đầu và ngày thứ bảy đối với người thuộc nhóm 1.
Với trường hợp những người thuộc nhóm 2 sẽ phải cách ly y tế tập trung 14 ngày tính từ ngày đến về tỉnh.
Thực hiện xét nghiệm SARS-CoV-2 ba lần vào ngày đầu, ngày thứ bảy và ngày thứ 14.
Đồng thời tự theo dõi sức khỏe tại nhà nơi lưu trú trong 7 ngày tiếp theo.
Ubnd tỉnh Thái Bình cũng khuyến cáo người dân trong tỉnh Thái Bình không đến các địa phương ở vùng cam, vùng đỏ và các vùng đang phong tỏa.
Hạn chế đến các vùng xanh nếu không thực sự cần thiết, đặc biệt là những người chưa tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín.
Cán bộ người lao động của các đơn vị khi ra tỉnh ngoài phải được sự đồng ý của thủ trưởng đơn vị.
Từ ngày 16 tháng 10, tỉnh Nam Định cho phép các cửa hàng ăn uống, cơ sở kinh doanh, cà phê hoạt động trở lại.
Tạm thời phục vụ tối đa 50% công suất.
Tất cả các cơ quan đơn vị, cơ sở kinh doanh, buôn bán trên địa bàn phải đảm bảo các quy định phòng chống dịch.
Thực hiện khai báo y tế, quét mã QR.
Ông Đinh Xuân Hùng, Giám đốc Sở Giao thông Vận tải Nam Định cho biết.
Từ ngày 14 tháng 10, Nam Định đã cho phép vận tải hành khách cố định liên tỉnh bằng xe ô tô đến các tỉnh Bắc Ninh, Bắc Giang, Hòa Bình.
thành phố Hải Phòng, Lạng Sơn, Lào Cai, Quảng Ninh, Thái Nguyên, Tuyên Quang.
Hiện sở này đang tiếp tục xây dựng kế hoạch và thống nhất với các tỉnh thành phố nơi đi đến để tiếp tục mở rộng vận tải hành khách.
Tỉnh thành phố nối lại hoạt động vận tải hành khách liên tỉnh.
Chiều 15 tháng 10, Bộ Giao thông Vận tải đã công bố có 27 tỉnh thành phố chấp thuận phương án.
Hoạt động trở lại các tuyến vận tải hành khách liên tỉnh bằng đường bộ.
Theo đó, 27 địa phương chấp thuận bao gồm Hà Nội, Hải Phòng, Nghệ An, Điện Biên, Đà Nẵng, Hồ Chí Minh, Long An, Đắk Nông, Phú Thọ, Phú Yên, Lai Châu, Con Tum.
Đồng Nai, Bắc Giang, Quảng Bình, Quảng Trị, Ninh Bình, Vĩnh Long, Thanh Hóa, Lào Cai, Thái Bình, Thái Nguyên, Hòa Bình, Tuyên Quang, Đắk Lắk, Nam Định và Bình Dương.
Bên cạnh đó có 11 sở giao thông vận tải đang chờ UBND tỉnh đồng ý với kế hoạch khôi phục lại tuyến, bao gồm Cần Thơ, Hà Giang, Gia Lai, Bạc Liêu, Quảng Ninh, Bình Phước, Lâm Đồng, An Giang, Hưng Yên, Hải Dương và Hậu Giang.
Trong số các địa phương chấp thuận, có 22 địa phương tái khởi động tuyến vận tải hành khách liên tỉnh với 247 tuyến đăng ký, chạy thực tế là 128 tuyến.
Số chuyến xe đăng ký là 316 chuyến một ngày, thực tế hoạt động 66 chuyến một ngày.
Với 65 xe hoạt động mỗi ngày. Tổng số khách đã được vận chuyển là 203 khách.
Riêng tỉnh Đắk Lắk đề nghị tạm dừng tuyến Đắk Lắk - Thành phố Hồ Chí Minh sau 2 ngày tổ chức vận tải đường bộ do phát hiện một số nhà xe không tuân thủ theo hướng dẫn, quy định, gây ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch COVID-19 tại địa phương.
Trước đó, ngày 10 tháng 10, Bộ Giao thông Vận tải đã ban hành hướng dẫn tạm thời thí điểm mở lại vận tải khách liên tỉnh và đề nghị các địa phương căn cứ vào tình hình thực tế để thí điểm hoạt động trở lại vận tải hành khách đường bộ kể từ ngày 13 đến ngày 20 tháng 10.